Đến thời điểm này, cơ quan cảnh sát điều tra đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp 4 đối tượng có liên quan, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.